Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lâm Đồng.
Vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Triệt phá hai đường dây mua bán thiết bị gian lận thi cử ngay trước kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Thu giữ nhiều tăng vật.
Theo đó, Công an tỉnh Lâm Đồng đã phát hiện một số trường hợp trên địa bàn có hành vi mua bán.
Thuê lại các thiết bị gian lận trong thi cử của một đối tượng 33 tuổi.
Trú tại phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ nhiều bộ tay nghe.
Micro siêu nhỏ để kết nối với điện thoại di động nhằm phục vụ gian lận trong thi cử.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua các thiết bị trên từ nước ngoài.
Bán cho những người có nhu cầu để kiếm lời.
Ngoài ra, bản thân còn tổ chức đường dây gian lận thi cấp chứng chỉ ngoại ngữ trên cả nước.
Với hình thức cho thuê bộ thiết bị trên.
Khi thí sinh vào phòng thi thì sẽ dùng camera siêu nhỏ dạng cúc áo bí mật chụp ảnh.
Quay video gửi đề thi cho nhóm đối tượng ở bên ngoài, sau đó đọc đáp án vào phòng thi cho thí sinh.
Tùy loại chứng chỉ mà giá tiền giao động từ 5 cho đến 14 triệu đồng.
Trước đó, Công an tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập một đối tượng trú tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Để làm rõ về hành vi mua bán các thiết bị gian lận trong thi cử.
Hiện cơ quan công an vẫn đang đấu tranh làm rõ hành vi của các đối tượng có liên quan.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.